Nhiều năm qua, hàng trăm hộ sống sản xuất ở hạ lưu suối Đá, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Đã phải chịu cảnh ngập lụt sâu mỗi khi có mưa lũ lớn.
Để bảo vệ khu dân cư, năm 2017, tỉnh Phú Yên đã đầu tư xây kè chống sạt lở.
Hiện công trình đã cơ bản hoàn thành, nhưng người dân vẫn còn lo lắng vì kè không có chức năng ngăn lũ.
Gia đình ông Phạm Văn Phó là một trong hơn 60 hộ dân sống sát kè phía nam suối đá.
Xã An Hiệp, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Khi kè mới sắp hoàn thành cũng là lúc ông và các hộ gia đình phát hiện kè thấp hơn đê bao cũ và tường kè phía Bắc. Cái kè này so là cái kè đây là cao cao so với cái kè mới bây giờ là nó cao hơn 1 mét. Hơn 1 mét. Giờ cái kè mới làm lại đây là thấp hơn 1 mét. Đúng rồi, khi nó ảnh hưởng tới mưa lũ thì nó cho bà con.
Nằm ở vùng trũng thấp, xã An Hiệp, huyện Tuy An luôn là một trong những tâm điểm của rốn lũ của tỉnh Phú Yên.
Mưa lớn rừng gần như không còn, nước từ thượng nguồn đổ về khiến hàng chục nhà dân bị ngập sâu từ 1 đến 2 mét.
Nay bờ kè mới lại quá thấp, nguy cơ ngập sâu hơn là khó tránh khỏi.
Bên cạnh đó, theo thiết kế, kè chỉ có tác dụng chống sạt lở chứ không thể ngăn lũ.
Khi người dân phản ánh, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo khắc phục bất cập. Vừa qua theo ý kiến của bà con cử tri thì phía bên Nam thì nó hiện như là thấp hơn phía Bắc. Thì cái cuộc họp qua đó thì phó.

Kè bảo vệ hai bờ suối đá dài hơn 4 km, tổng mức đầu tư 64 tỷ đồng từ nguồn vốn tín dụng ưu đãi của Ngân hàng Thế giới và ngân sách của tỉnh Phú Yên.
Hiện các đơn vị thi công đang gấp rút nâng cao bờ kè phía Nam bằng tường bê tông để sớm hoàn thành đưa vào sử dụng, bảo vệ khu dân cư trong mùa mưa lũ sắp tới.